Muốn hỏi sâu hơn một chút về vaccine cúm và vaccine phế cầu đúng không ạ?
Thì đối tượng mà có thể được sử dụng loại vaccine này là từ bao nhiêu tuổi?
Vì bình thường thì các cháu nhỏ là có cái độ tuổi tiêm vaccine là dưới 5 tuổi đúng không ạ?
Thế còn những người mà ở những đối tượng mà ở độ tuổi cao hơn thì như thế nào ạ?
Vâng, thì thực ra thì vaccine cúm thì người ta khuyến cáo là.
Đối với cả những người mà bị mắc các bệnh mãn tính ở đường hô hấp.
Hoặc là những cái bệnh mà nó hay bị nhiễm trùng đường hô hấp tái phát.
Ví dụ như là viêm mũi xoang, mủ chẳng hạn.
Thì cứ như phần trên tôi đã chia sẻ về mặt cơ chế về vi khuẩn virus.
Thì nếu mà mình phòng được virus thì mình sẽ hạn chế được cái việc mà nhiễm trùng.
Cho nên là đối với những cái trường hợp mà nó có hay cái cơ địa.
Mà bị những cái bệnh mà hay bị tái phát về nhiễm trùng.
Ví dụ như là viêm mũi xoang hoặc là bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Hoặc là giãn phế quản hoặc là hen phế quản.
Để mình tránh những cái đợt cấp của những cái nhóm bệnh mãn tính.
Mà do vi khuẩn thì mình sẽ tư vấn là tiêm vaccine cúm hàng năm.
Và phải nhớ là tiêm vào trước những cái đợt mà thời điểm giao mùa.
Ví dụ thông thường thì tháng 7, tháng 8 hàng năm.
Thì người ta sẽ ra một cái đợt mà đợt vaccine cúm thì mình sẽ đón, mình tiêm.
Chứ không phải là đến lúc nào thích hứng lên lại nhớ lại tiêm.
Tại vì cái virus cúm này thì nó sẽ có cái đặc thù thay đổi theo mùa.
Thì mình sẽ tiêm phòng.
Thế còn đối với vaccine phế cầu.
Thì đối với cả những người mà.
Dưới 65 tuổi mà mắc các bệnh mà nó có chỉ định để tiêm vaccine phế cầu.
Ví dụ như là bệnh phổi mãn tính.
Hoặc là có bệnh nhân có tiền sử cắt lách.
Thì sẽ tiêm 5 năm nhắc lại một lần.
Thế còn đối với cả người trên 65 tuổi trở lên thì mình chỉ tiêm một mũi duy nhất thôi.
Và hôm nay được tham gia một chương trình mà có bác sĩ ở đây.
Hồng Anh quả thật là cũng biết được một thông tin mới rất là có giá trị.
Vì ngày trước thì anh chỉ nghĩ rằng là các cháu nhỏ dưới 5 tuổi đi tiêm vaccine.
Thì đó là đối tượng mà sử dụng vaccine.
Nhưng hóa ra là đối với vaccine cúm và vaccine phế cầu thì cứ 5 năm tiêm lại một lần đúng không ạ?
Có thể Không, vaccine cúm thì là hàng năm.
Còn vaccine phế cầu thì đối với cả cái người dưới 65 tuổi thì sẽ nhắc lại 5 năm.
Thế còn mà trên 65 tuổi thì mình chỉ cần tiêm một mũi thôi.
Thì bệnh nhân sẽ có cái miễn dịch đối với cả cái vi khuẩn mà phế cầu.
Ví dụ tiến sĩ Hà nói rất nhiều phế, phế là phổi mà.
Thế nên cái vi khuẩn mà nó hay gây nhiễm trùng ở đường hô hấp.
Thì mình sẽ tiêm để phòng.
Bổ sung thêm một chút.
Là liên quan đến cái phòng bệnh đường hô hấp ấy.
Thì vừa rồi thì cũng có chia sẻ với quý khán giả.
Các cái câu chuyện là người bệnh tự tập luyện ở nhà.
Rồi vừa rồi Phó giáo sư Phương cũng nói là tiêm phòng vaccine.
Thế ngoài ra Đông y thì cũng nhiều người dân cũng đã biết đến Bệnh viện Y học Cổ truyền Trung ương.
Cũng hay đến sử dụng các cái thuốc.
Thế rồi các cái bài thuốc cổ phương.
Rồi một số bài để nâng cao chính khí.
Rồi tăng cường miễn dịch.
Những bát chân.
Rồi sử dụng một số vài.
Ngân Kiều rồi đặc biệt.
Sử dụng những cái siro hạnh tô, vân vân.
Thế tuy nhiên trong cái thời điểm mùa dịch Covid này.
Nhắc lại các bạn một liều thêm.
Tức là khi có triệu chứng về.
Bây giờ ngành y tế.
Chúng tôi đã có khuyến cáo là.
Khám sàng lọc bệnh nhân.
Ho sốt khó thở.
Và tiếp tục là theo dõi và cách ly nếu cần thiết.
Cho nên là các bạn không nên tự phòng ở nhà mà qua.
Và phải đến trực tiếp khám bệnh bác sĩ.
Và bác sĩ tư vấn.
Và vì.
Hiện tại thì chúng ta biết. Không chữa ở nhà.
Chúng ta không chữa ở nhà.
Chúng ta phòng, chúng ta tự dùng thuốc ở nhà xong.
Chúng ta không đến lúc nó nặng quá.
Đến bệnh viện có thể là bệnh hô hấp nặng. Nếu mà.
Nếu chẳng may mà lại là nhiễm covid.
Thì là câu chuyện rất phức tạp.
Cho nên là mời các bạn là.
Đến khám và xin cái tư vấn trực tiếp.
Từ các bác sĩ, từ các cái bệnh viện.
Đơn vị cơ sở y tế uy tín.